Những ngày này, hoa vẫn được đặt nơi tượng đài chiến sĩ cứu hỏa.
Và cho dù là người mạnh mẽ đến đâu thì vẫn rớt nước mắt.
Khi nghe những câu chuyện về sự hy sinh của những người lính quả cảm.
Ba con người, ba mảnh đời, anh Quân, Việt và Phúc.
Phúc là người trẻ nhất, mới 19 tuổi. Em đã ngã xuống khi ước mơ vẫn còn dang dở.
Ngôi nhà nhỏ ở phố Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nơi người lính trẻ Nguyễn Đình Phúc gắn bó từ nhỏ.
Mấy ngày qua, các cơ quan tổ chức, cá nhân, đặc biệt là những người hàng xóm.
Thường xuyên thăm hỏi, động viên và chia sẻ với gia đình.
Anh ngã xuống, để lại niềm tiếc thương vô hạn với tất cả mọi người.
Bản thân cháu Phúc là một người cực kỳ ngoan.
Sống với bà con đều được mọi người quý mến.
Hy sinh vì Tổ quốc, hy sinh vì cái sự nghiệp là một điều tổn thất mà không có thể.
Những ngày này, ngôi trường trung học cơ sở Thăng Long, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Trở nên buồn hơn bao giờ hết. Bởi cậu học trò ngoan ngoãn, ưu tú của trường.
Mang tên Nguyễn Đình Phúc đã hy sinh khi mới 19 tuổi.
Đây là nơi đã đặt nền móng cho những ước mơ đầu đời của người chiến sĩ trẻ.
Dù đã hy sinh, nhưng những hình bóng, kỷ niệm về cậu học trò nhỏ.
Mãi luôn trong tâm trí thầy cô.

Và đặc biệt là có một niềm đam mê rất là lớn với bộ môn tin học.
Trước khi mà vào học với mình thì Phúc cũng đã tự viết được những cái phần mềm.
Rồi Phúc có hỏi ý kiến mình thì mình cũng rất ấn tượng với cả cái khả năng tự học của Phúc.
Trong tin nhắn cuối cùng mà hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc gửi đến nhóm bạn thân.
Là niềm vui khi vừa cùng đồng đội hoàn thành nhiệm vụ tại vụ hỏa hoạn.
Ở quận Cầu Giấy sáng ngày 1 tháng 8.
Ít ai biết rằng khi bước chân vào nghề lính cứu hỏa.
Phúc đã yêu nghề.
Và mong muốn gắn bó với nghề gian khó mà đầy cao cả này. Bạn ấy có ước mơ đầu tiên là sẽ đi trở về để học cao hơn ở khoa ngoại ngữ, nhưng mà bạn lại bảo là bạn ở trong đấy thì bạn ấy bảo là trong này thích quá, phù hợp với tao, có khi tao sẽ trở thành người lính phòng cháy chữa cháy luôn. Mặc dù Phúc đã hy sinh nhưng mà sự hy sinh của bạn vẫn là một niềm tự hào của bọn em. Nếu như mà bạn đi đứng đây với em thì em vẫn sẽ chỉ nói những câu đơn giản như là mày đi an toàn, nhớ cẩn thận và về đây. Tại đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Cầu Giấy. Từ nay,

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo